Giới chức Mỹ thông báo, chính quyền Tổng thống Donald Trump đã quyết định hoãn tổ chức hội nghị thượng đỉnh Mỹ-ASEAN tại Las Vegas do lo ngại sự bùng phát của dịch bệnh COVID-19.
Song song với quyết định trên, giới chức Mỹ cho biết thêm, chính phủ nước này đang xem xét nghiêm túc việc mở rộng lệnh cấm nhập cảnh đối với một số nước có số lượng ca nhiễm COVID-19 quá cao.